Theo Bộ Công Thương, trong tuần qua, giá gạo xuất khẩu của Việt Nam tiếp tục tăng và là tuần thứ 5 tăng giá liên tiếp.
Nhờ đó, giá gạo 5% tấm của Việt Nam hiện đang ở mức là 445 đến 450 đô la Mỹ một tấn. Đây là mức cao nhất trong vòng 2 năm qua.
Giá gạo xuất khẩu của Việt Nam tiếp tục tăng, chủ yếu là do nhu cầu xuất khẩu đang cao.
Trong khi nguồn cung giảm do đã cơ bản thu hoạch xong vụ đông xuân ở đồng bằng sông Cửu Long.
Trong khi đó, giá gạo xuất khẩu của Ấn Độ và Thái Lan lại giảm.
Gạo đồ 5% tấm của Ấn Độ hiện còn 409 đến 413 đô la một tấn. Gạo 5% tấm của Thái Lan ở mức 440 đến 445 đô la một tấn.
Giá gạo xuất khẩu của Ấn Độ giảm là do nhu cầu yếu và đồng rúp giảm. Gạo Thái Lan giảm giá cũng do đồng bạt yếu đi.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, tháng 4 năm nay, khối lượng gạo xuất khẩu của nước ta ước đạt 400.000 tấn.
Giá trị 185 triệu đô la.
Đưa tổng giá trị xuất khẩu 4 tháng đầu năm 2020 đạt 886 triệu đô la, giảm 0,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong khi đó, nhiều địa phương trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã thu hoạch lúa hè thu sớm với diện tích khoảng 15 hectare.
Năng suất bình quân đạt 5,6 đến 5,8 tấn, cao hơn so với cùng kỳ.
Hiện giá gạo trên thị trường thế giới cực kỳ sôi động, thậm chí có thời điểm tăng vọt lên mức cao nhất trong 7 năm trở lại đây.